Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết, giá trị xuất khẩu cá ngừ sang Mexico tính từ đầu năm đến nay đạt gần 12 triệu đô la Mỹ, tăng 55% so với cùng kỳ năm 2018.
Các sản phẩm lòi cá ngừ đông lạnh tại Việt Nam đang có lợi thế hơn so với các nước khác như Indonesia, Trung Quốc hay Philippines tại thị trường Mexico đang bị áp thuế 15.
Việt Nam hiện là nguồn cung cấp lớn nhất loi cá ngừ đông lạnh cho thị trường này.
Một lợi thế là sản phẩm loi cá ngừ đông lạnh, sản phẩm xuất khẩu chủ lực của Việt Nam sang thị trường Mexico sẽ được giảm thuế theo lộ trình 3 năm, từ mức thuế cơ sở 20% xuống còn 0%.
Như vậy, năm 2019, năm đầu tiên mà Hiệp định CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam, mức thuế áp các sản phẩm loi cá ngừ đông lạnh của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này sẽ giảm xuống còn 13.